Cùng với Việt Nam, một số quốc gia châu Á và cộng đồng người châu Á khắp thế giới cũng đã tiễn biệt năm Nhâm Dần để chào đón năm mới theo lịch âm.
Không khí vui tươi bao trùm khắp nơi trong bối cảnh các nước đã dỡ bỏ hoàn toàn hoặc là phần lớn các biện pháp hạn chế đối phó với dịch COVID-19.
Người dân Nhật Bản và du khách thế giới đã có dịp trải nghiệm nét văn hóa đón Tết của người châu Á tại lễ hội xuân được tổ chức ở thủ đô Tokyo.
Sự kiện thường niên này thu hút khoảng 10.000 khách tham gia, gồm cộng đồng Hoa Kiều, người dân địa phương và cả những du khách quốc tế.
Tham gia lễ hội, thực khách sẽ được thưởng thức các món ăn với những hương vị độc đáo từ các nước châu Á.
Trong khi đó, nhiều người dân cùng toàn thể lãnh đạo Triều Tiên đã cùng tham gia lễ dâng hương năm mới tại tượng đài vị lãnh tụ Kim Nhật Thành và Chủ tịch Kim Jong Il.
Buổi lễ được diễn ra trong không khí nghiêm trang, các quan chức và người dân đều đeo khẩu trang, nâng cao ý thức phòng dịch COVID-19.
Nét đẹp của văn hóa Á Đông còn thu hút hàng trăm người dân ở thủ đô Moscow của Nga tham dự lễ mừng Tết Nguyên đán của Trung Quốc.
Được tổ chức vào ngày 30 Tết tại một trung tâm triển lãm ở Moscow.
Nổi bật là tiết mục múa lân sư rồng, một môn nghệ thuật múa dân gian đường phố có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Thường được biểu diễn trong các dịp lễ hội, đặc biệt là Tết Nguyên đán.
Múa rồng tượng trưng cho thịnh vượng, phát đạt, hạnh phúc và hanh thông.
Tại phố Hoa Kiều ở New Zealand, lễ hội đón Tết Nguyên đán.
2023 cũng diễn ra vô cùng náo nhiệt với các màn múa lân, múa rồng, đốt pháo.
Các khu phố đầy ắp hàng quán bày bán các món ăn truyền thống của người châu Á vào dịp Tết.
Đây là một trong những lễ hội lớn nhất năm của cộng đồng người châu Á tại New Zealand.
Còn tại thủ đô La Habana của Cuba, để chào mừng Tết Nguyên đán.
Các vũ công múa lân truyền thống đã có buổi biểu diễn nghệ thuật đặc sắc.
Cùng với đó là các màn trình diễn võ thuật truyền thống của Trung Quốc.
Mặc dù số lượng người châu Á sinh sống tại Cuba không nhiều.
Nhưng những nét văn hóa và phong tục của người châu Á cũng rất được quan tâm tại đây.